Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước cho 148 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các mẹ là đại diện tiêu biểu cho hàng vạn người mẹ Việt Nam anh hùng trên quê hương Thanh Hóa.
Đã chịu nhiều gian khổ, mất mát hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc và công cuộc xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Qua 20 năm triển khai thực hiện pháp lệnh quy định danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đến nay, tỉnh Thanh Hóa có 4.572 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong hai cuộc kháng chiến, gần 6 vạn người con ưu tú của quê hương Thanh Hóa đã anh dũng hy sinh.
Hơn 46.000 người còn mang trên mình thương tật suốt đời, 15.000 người bị bệnh tật mất sức lao động.
Trên 100 anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và anh hùng lao động, hơn 1.500 người hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đầy.
Gần 12.000 người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Trong thời gian qua, tỉnh Thanh Hóa đã có nhiều cố gắng trong việc thực hiện chính sách chăm lo đời sống của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với nước.